Cũng là thành phố lớn nhất của Nam Phi. Giới chức y tế Nam Phi cho biết, kết quả nghiên cứu làn sóng lây nhiễm hiện tại cho thấy biến thể Omicron có thể có khả năng gây ra tới 90% ca bệnh mới. Nghiên cứu ban đầu cũng cho thấy Omicron có hệ số lây nhiễm là 2, tức là mỗi người mắc bệnh có khả năng lây nhiễm cho hai người khác. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin toàn cảnh Covid phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.